Nhân kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Hội Nông dân Việt Nam, Trung ương Hội Nông dân Việt Nam đã chủ trì phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương tổ chức lễ tôn vinh và trao danh hiệu Nông dân Việt Nam xuất sắc 30 năm đổi mới.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự và phát biểu chỉ đạo.
Buổi lễ nhằm khẳng định và đề cao vai trò vị thế của người nông dân Việt Nam trong quá trình xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, đóng góp của giai cấp nông dân Việt Nam.
Hội Nông dân Việt Nam trong các thời kỳ cách mạng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam. Đồng thời, phát hiện, tôn vinh, tuyên truyền và nhân rộng những gương nông dân điển hình tiên tiến trong các hoạt động sản xuất kinh doanh, nông dân có sáng kiến, sáng chế, cải tiến kỹ thuật được áp dụng rộng rãi hiệu quả, nông dân đi đầu trong phong trào xây dựng nông thôn mới.
Các nông dân xuất sắc lần này được lựa chọn trên 4 tiêu chí cụ thể.
Nông dân đạt thành tích xuất sắc trong sản xuất, kinh doanh các sản phẩm nông nghiệp.
Nông dân có thành tích xuất sắc trong phong trào xây dựng nông thôn mới.
Nông dân có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, chủ quyền quốc gia, có sáng kiến phát minh mang tính khoa học đã được ứng dụng và đem lại hiệu quả kinh tế xã hội cao trong hoạt động sản xuất nông nghiệp.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao danh hiệu Nông dân Việt Nam xuất sắc 30 năm đổi mới cho 87 nông dân.
Trong số những nông dân này, có 63 nông dân xuất sắc được công nhận trong năm 2017 và 24 nông dân tiêu biểu đại diện cho 30 năm đổi mới của đất nước.